Bản tin dịch COVID-19 ngày 17 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết có 16.378 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh, thành phố.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 3 ca, trong ngày có hơn 20 bệnh nhân khỏi, Cà Mau bổ sung thêm 5.366 f.
Tính từ 16 h ngày 16 tháng 1 đến 16 h ngày 17 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới, trong đó 53.
Ca nhập cảnh và 16.325 ca ghi nhận trong nước, tăng 682 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, với 11.178 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 2.955 ca, Đà Nẵng 924 ca, Hưng Yên.

Thái Nguyên 239 ca, Lâm Đồng 220 ca, Quảng Nam 220 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 204 ca, Nam Định 204 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 188 ca, Hòa Bình 185 ca, Nghệ An 174 ca, Đắk Nông 158 ca, Phú Thọ 145 ca, Tuyên Quang 144 ca, Thái Bình 133 ca, Hà Giang 121 ca, Cần Thơ 114 ca, Kiên Giang 113 ca, Bạc Liêu 106 ca, Phú Yên 106 ca, Gia Lai 100 ca, Hà Nam 98 ca, Hậu Giang 95 ca, Lạng Sơn 92 ca, Bình Thuận 82 ca, Sóc Trăng.
Hai ca, Quảng Bình 80 ca, Ninh Bình 77 ca, Lào Cai 66 ca, Yên Bái 65 ca, Sơn La 63 ca, Con Tum 61 ca, Đồng Tháp 61 ca, Bình Dương 59 ca, An Giang 59 ca, Điện Biên.
55 ca, Đồng Nai 55 ca, Tiền Giang 42 ca, Quảng Trị 40 ca, Long An 39 ca, Ninh Thuận 35 ca, Lai Châu 26 ca, Cao Bằng 19 ca và Bắc Cạn 14 ca. Ngày 17 tháng 1 năm 2000.
Năm 2022, Sở Y tế Cà Mau đăng ký bổ sung 5.366 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Cà Mau. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước, đó là Tây Ninh giảm 130 ca, Lạng Sơn giảm 129 ca, Khánh Hòa giảm 120.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Cà Mau tăng 270 ca, Trà Vinh tăng 177 ca, Thái Nguyên tăng một trăm.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.155 ca mỗi ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc covid mười chín do biến chủng Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca và Long An 1 ca.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.045.290 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 20.725 ca nhiễm.
Ngày 17 tháng 1 năm 2022, Bộ Y tế ban hành công văn số 271 BIT TTRB về việc chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Xây dựng kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín đáp ứng yêu cầu, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín cho SEA Games 31.
Tăng cường thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân hiểu về chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Không mặc cảm, kỳ thị những người nhiễm hoặc nghi nhiễm covid mười chín.
Người dân về từ các địa bàn có nguy cơ chủ động khai báo với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Lấy mẫu xét nghiệm và áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo quy định.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng.
Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, khu phong tỏa.
Về tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, trong ngày 16 tháng 1 có 897.167 liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 168 960 116 liều. Trong đó, tiêm mũi 1 là 78.
618 347 liều, tiêm mũi 2 là 72 437 514 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là.
17 904 255 liều. Một chế độ dinh dưỡng sinh hoạt hợp lý sẽ giúp cơ thể khỏe mạnh, tăng cường sức đề kháng, giúp bản thân vượt qua được bệnh tật.
Các F0, F1 khi thực hiện cách ly tại nhà cần lưu ý.
Một số vấn đề sau để nâng cao sức khỏe.
Chế độ dinh dưỡng đảm bảo nguyên tắc cân đối và đầy đủ dinh dưỡng.
Ăn đủ số lượng, đa dạng các loại thực phẩm đảm bảo nhu cầu theo từng nhóm tuổi, bao gồm chất bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin, khoáng chất, chất xơ và nước.
Đảm bảo ăn đủ 3 bữa chính mỗi ngày, có thể ăn thêm 1 đến 3 bữa phụ.
Đảm bảo nguyên tắc chế biến hợp khẩu vị, sở thích và khả năng nhai nuốt thức ăn.
Bệnh nhân có tình trạng chán ăn, đau họng, giảm vị giác, khứu giác, có thể chế biến dạng mềm, lỏng, dễ ăn và dễ hấp thu.
Thực hiện các nguyên tắc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong khi mua, chế biến và sử dụng, bảo quản thực phẩm.
Trẻ em, người trưởng thành có bệnh lý nền như đái tháo đường, tim mạch, suy thận cấp, suy thận mạn cần thực hiện đúng chế độ dinh dưỡng theo tư vấn của bác sĩ hoặc cán bộ dinh dưỡng.
Đảm bảo đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch.
Protein, đạm, thành phần nền tảng cơ bản, cấu tạo nên tế bào và mô cơ thể, tham gia các phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Thiếu protein sẽ bị ức chế việc hình thành kháng thể, giảm khả năng chống lại virus.
Bữa ăn trong ngày đều cần chất đạm.
Cần phối hợp cả thực phẩm dầu đạm động vật như cá, thịt gà, thịt bò, trứng, sữa và đạm thực vật.
Các loại đậu, nấm, đậu phụ.
Các loại thực phẩm giàu vitamin và khoáng chất.
Nhóm vitamin bao gồm vitamin A có trong gan động vật, các loại rau củ có màu vàng, đỏ, xanh sẫm.
Vitamin C như quả ổi, cam, chanh, đu đủ, bưởi, nhãn, kiwi, ớt chuông, rau ngót, cần tây, rau đay, rau cải.
Vitamin D có trong dầu gan cá, nhất là ở các loại cá béo, cá trích.
Vitamin E, dầu thực vật, quả hạch, hạt hướng dương, mầm lúa mì, hạt ngũ cốc toàn phần, đậu phộng, rau bina, cải xoăn.
Acid folic có thể tìm thấy trong thịt bò, cam, các loại rau màu xanh đậm.
Vitamin B6 ở trong cá hồi, cá ngừ, các loại trái cây, rau củ đa dạng.
Vitamin B12 có ở trứng, thịt, cá, phô mai.
Nhóm khoáng chất bao gồm sắt, gan động vật, nghêu, vừng, các loại động.
Kẽm, các loại sò, thịt động vật, vừng, đậu, đồng, nội tạng động vật và ngũ cốc nguyên cám.
Selen có trong nội tạng và thịt động vật, hải sản.
Đảm bảo đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch.
Nhóm thực phẩm chứa flavonoid giúp tăng khả năng chống oxy hóa, tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Và đã được chứng minh.
Là có thể ức chế các hoạt động của nhiều loại virus.
Trong đó, quả họ dâu, berry, trà xanh, cần tây, hành tây, trái cây họ cam chanh bưởi.
Các loại rau gia vị như các loại húng, tía tô, súp lơ xanh, cải xanh, táo, gừng, tỏi, nghệ.
và các loại rau lá màu xanh, dầu ô lưu, đậu nành.
Nhóm thực phẩm chứa các vi sinh vật sống có lợi cho sức khỏe, probiotics và chất xơ, prebiotics.
Đối với probiotics, ta có thể tìm thấy trong sữa chua, sữa, phô mát, dưa chua, kim chi, tương bần, cà pháo.
Đối với prebiotics có trong hạt óc chó, sô cô la đen, hành tây, yến mạch, táo, tỏi tây, đậu lăng đỏ.
Nhóm chất béo, đặc biệt là chất béo dầu omega 3.
Ưu tiên sử dụng những loại chất béo không no như cá, quả bơ, dầu ô liu, dầu đậu nành, dầu hướng dương.
Hơn là những chất béo no ở trong thịt mỡ, bơ thực vật, dầu dừa, phô mát.
Omega 3 là acid béo thiết yếu, cơ thể không tự tổng hợp được.
Có vai trò chống viêm và cải thiện hệ miễn dịch.
Có nhiều trong dầu cá, dầu gan cá tuyết, cá mòi, cá hồi, cá ba sa, cá bơn, cá trích, cá thu hay cá ngừ.
Uống đủ nước theo nhu cầu và đúng cách. Uống 1,5.
Đến 2 lít nước mỗi ngày, nước đun sôi để nguội hoặc đã tiệt trùng.
Uống từ từ, từng ngụm nhỏ và chia đều trong ngày, ngay cả khi không khát, không uống nhiều nước trước khi đi ngủ.
Tránh các loại thức uống có ga, nước ngọt, đồ uống có chứa cồn.
Xây dựng lối sống, tập luyện sinh hoạt lành mạnh.
Luyện tập đều đặn cả khi ở trong nhà, cường độ vừa phải, phù hợp với tình trạng sức khỏe, nên tập luyện hàng ngày, tối thiểu 30 phút mỗi ngày.
Duy trì nếp sinh hoạt lành mạnh, ngủ đủ giấc 7 đến 8 tiếng một ngày, không lạm dụng rượu bia, không hút thuốc.
Giữ tinh thần lạc quan, suy nghĩ về những điều tích cực, tránh lo lắng thái quá.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng, nước sát khuẩn và tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
rửa tay thường xuyên bằng xà phòng nước sạch nước sạch nước sạch